Từ hàng trăm năm nay, chúng ta đã có truyền thống xin chữ và chơi chữ đầu năm.
Tục lệ này qua rất nhiều năm cùng với nhiều thăng trầm của xã hội nhưng nó vẫn không hề bị mai một.
Vâng, xin chữ đầu năm là một hoạt động văn hóa đã lâu đời tại nước ta.
Nó vừa mang tinh thần là hiếu học lại mang ý nghĩa cầu bình an, may mắn trong năm mới.
Và chính vì thế mà Hội chữ Xuân tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã trở thành sự kiện văn hóa không thể thiếu.
Khi Tết đến xuân về ở thủ đô Hà Nội, góp phần khơi dậy lan tỏa nét đẹp văn hóa.
Nâng cao trình độ thẩm mỹ, hiểu biết về nghệ thuật thư pháp của người viết chữ, người xin chữ và công chúng thủ đô.
Hội chữ Xuân Canh Tý 2020 dự kiến diễn ra từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2020.
Tức từ 24 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến 12 tháng Giêng năm Canh Tý.
Theo thông tin từ Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội.
Hội chữ Xuân Canh Tý 2020 có chủ đề Thành Đức, xuất phát từ ý nghĩa rèn đức luyện tài trong giáo dục.
Hội chữ thu hút 52 ông đồ viết thư pháp Hán Nôm và Quốc ngữ, là các nhà thư pháp nổi tiếng do trung tâm mời tham dự.
Những ông đồ có 3 năm liên tiếp tham gia hội chữ và các đối tượng vượt qua vòng khảo tuyển của năm nay.
các ông đồ sẽ cùng tham gia viết chữ tại không gian hồ văn trình diễn thư pháp cũng như quảng bá văn hóa thông qua truyền thống hiếu học của dân tộc
các ông đồ sẽ cùng tham gia viết chữ tại không gian hồ văn trình diễn thư pháp cũng như quảng bá văn hóa thông qua truyền thống hiếu học của dân tộc